Trước thời khắc giao thừa Canh Tý, với nhiều người, đây là khoảng thời gian thú vị quây quần bên gia đình.
Chuẩn bị đón thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Tỉnh Tiền Giang, những người thợ vẫn miệt mài với công việc của họ.
Họ đã gác lại những giây phút đoàn tụ bên mâm cơm gia đình chiều cuối năm.
Hy sinh niềm vui riêng vì mục tiêu chung hoàn thành dự án này trong năm 2025.
Chúng tôi gọi họ là những người cõng Tết trên công trường.
Ông Nguyễn Tất Trung cùng nhiều công nhân khác vẫn miệt mài thực hiện công đoạn khoan ép, bấc thoát nước, xử lý nền móng công trình.
Năm nay là năm đầu tiên trong đời, ông Trung phải tạm xa gia đình để đón Tết ngay trên công trường.
Tết ở miền Tây Nam Bộ, với ông Trung, đặc sản vẫn là ánh nắng chói chang.
Dù đã kiên định tâm lý làm việc xuyên Tết, thế nhưng những người công nhân này.
Để vượt qua hoàn cảnh đón Tết với khí hậu nắng nóng.
Giữa đồng không mông quạnh, quả là điều không hề đơn giản.
đạt cái tiền đồ cũng để trầm dự án một ngày là tụi tôi mà việc riêng tìm một ngày

Biết là công trường sẽ hoạt động xuyên Tết, những ngày qua nhiều gói thầu đã tổ chức đón Tết sớm cho anh em công nhân.
Các lãnh đạo bộ ngành địa phương cũng đã đến tặng quà chúc Tết công nhân ngay trên công trường nhằm động viên khích lệ tinh thần.
Được đưa xuống lòng đất cũng có nghĩa là ngày về đích của dự án lại càng gần hơn. Trong từng ánh mắt của họ đang tràn đầy một mùa xuân mới, tràn đầy niềm tin và hy vọng dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận sẽ vượt tiến độ để hoàn thành sớm hơn dự kiến, khơi thông cửa ngõ miền Tây Nam Bộ.